Tại Cà Mau, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh đã ra quyết định cho học sinh khối lớp 9 và lớp 12 đi học trở lại vào ngày hôm nay 20 tháng 4.
Tỉnh yêu cầu các nhà trường cần thực hiện tốt việc đeo khẩu trang suốt từ nhà tới trường.
Trước khi vào lớp học, các em phải rửa tay bằng xà phòng hoặc nước diệt khuẩn, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét và giữ khoảng cách trong suốt buổi học.
Giờ giải lao, học sinh không tụ tập đông người ở sân trường, không ăn uống ở vỉa hè, hàng rong trước cổng trường.